Trại hè thường niên dành cho các học sinh lớp 8, lớp 9 mang tên Pandorams đã diễn ra tại trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội, Amsterdam.
Đây là cơ hội để các em giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm học tập và chuẩn bị cho kỳ thi vào lớp 10.
Pandoram 2019 là chương trình trại hè thường niên dành riêng cho các bạn học sinh lớp 8, 9.
Được tổ chức bởi nhóm học sinh đến từ trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Năm nay, chương trình diễn ra trong một ngày duy nhất với các hoạt động trải nghiệm cho các thành viên tham gia trại hè.
Tour khám phá Trường Am với các địa điểm nổi bật, Pan Game mô phỏng lại ngày hội thể thao.
Panfair, hội trợ các câu lạc bộ ở Am và Pantalk, buổi talk show chia sẻ về kinh nghiệm ôn tập và chuẩn bị cho kỳ thi vào lớp 10.
Thông qua các hoạt động này, Pandoram giúp các em có một cái nhìn chân thực hơn về ngôi trường mơ ước của mình.
Chuẩn bị cho các em đối mặt với kỳ thi chuyển cấp từ lớp 9 lên lớp 10.